Chỉ đạo công tác trọng tâm trong quý 2, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu các cơ quan tham mưu giúp việc Đảng ủy Công an Trung ương và khối xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an nhân dân.
Duy trì giao ban định kỳ hàng quý, đồng thời có thể giao ban đột xuất khi cần thiết.
Chú trọng đoàn kết nội bộ, quan tâm công tác quản lý cán bộ, trên tinh thần các báo cáo kinh nghiệm rút ra.
Cần tiếp thu đưa vào chương trình hành động, qua đó tiếp tục làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.